Căn cứ đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang về việc đưa người lao động đang lưu trú tại tỉnh này trở về địa phương nơi thường trú.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức đón gần 300 công dân từ Bắc Giang trở về.
Công dân được đón là các trường hợp F1 đã hoàn thành cách ly tập trung, có xét nghiệm âm tính, đủ điều kiện trở về cách ly tại nhà.
Người lao động đang ở trong các vùng cách ly, giãn cách xã hội, cách ly y tế đã được sàng lọc xét nghiệm PCR âm tính nhiều lần.
Công dân được yêu cầu mặc bảo hộ y tế và thực hiện nghiêm nguyên tắc phòng chống dịch.
Thực hiện việc đưa đón, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao cho Tổng công ty Vận tải Hà Nội gồm 20 xe 45 chỗ.
Các xe đều được đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch theo quy định.
Các lái xe trong suốt quá trình thực hiện nhiệm vụ phải đeo khẩu trang và mặc quần áo bảo hộ, tuyệt đối không tiếp xúc với người vừa cách ly.
Đối với những người có giấy xác nhận hoàn thành cách ly, công dân tự theo dõi sức khỏe tại nhà, có sự giám sát của cơ quan y tế địa phương.
Đối với những người trong diện phải cách ly tập trung do cơ quan y tế chỉ định sẽ được đưa về khu cách ly tập trung.